Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 10 vẫn đang tiến sát vào đất liền nước ta.
Đến 19 h ngày hôm nay mùng 5 tháng 11, bão sẽ di chuyển vào vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Và trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày mai 6 tháng 11, vị trí trung tâm áp thấp nằm ở khu vực Bắc Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Trong hôm nay và ngày mai 6 tháng 11, khu vực các tỉnh miền Trung có mưa vừa đến mưa to.
Đặc biệt ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm một đợt.
Cùng vùng biển phía Tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.